Kính chào quý vị và các bạn. Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự.
Cần tăng cường quản lý công tác lễ hội sau Tết. Sau đây là nội dung chi tiết.
Ông Anh hỏi ông có được hưởng chế độ phụ cấp cho công việc này không? Nếu có thì quy định tại văn bản nào?
Về vấn đề này, Bộ Công an trả lời như sau.
Cán bộ chiến sĩ công an quản lý đối tượng nhiễm HIV AIDS ở các trại giam, trại tạm giam được hưởng chế độ bồi dưỡng.
Theo quy định tại quyết định số 43 ngày 16 tháng 9 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể, mức 500.000 đồng một người một tháng áp dụng đối với cán bộ y tế, trinh sát, trực trại, trực cơ sở khám xét, giáo dục giáo vụ, giáo viên dạy văn hóa, giáo viên chủ nhiệm lớp.
Cơ động tại các trại giam, trại tạm giam, nhà tạm giữ, cơ sở giáo dục bắt buộc và trường giáo dưỡng.
Mức 400.000 đồng một người một tháng áp dụng đối với trưởng phân trại, phó trưởng phân trại, trưởng phân khu, phó trưởng phân khu, trưởng phân hiệu, phó trưởng phân hiệu, đội trưởng, phó đội trưởng.
Và các chức danh tương đương cán bộ hướng nghiệp, dạy nghề, lăn tay, chụp ảnh, lập danh chỉ bản, cán bộ quản lý khai thác hồ sơ phạm nhân, can phạm.
Trại viên, học sinh các trại tạm giam, trại giam, nhà tạm giữ, cơ sở giáo dục bắt buộc và trường giáo dưỡng.
Trưởng phân hiệu, phó trưởng phân hiệu, đội trưởng, phó đội trưởng và các chức danh tương đương, cán bộ hướng nghiệp dạy nghề lăn tay chụp ảnh, lập danh chỉ bản, cán bộ quản lý khai thác hồ sơ phạm nhân, can phạm, trại viên, học sinh tại các trại giam, trại tạm giam, nhà tạm giữ, cơ sở giáo dục bắt buộc và trường giáo dưỡng.
Ông Bùi Anh Tuấn, thành phố Hồ Chí Minh đang sử dụng lao động bán thời gian tại cửa hàng với giá là 20.000 đồng một tiếng.
Ông Tuấn hỏi, nếu sử dụng lao động làm việc từ 8 tiếng trở lên thì có phải hỗ trợ thêm khoản chi phí nào khác không? Có phải đóng bảo hiểm xã hội cho lao động này không?
Về vấn đề này, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh trả lời như sau.
Căn cứ khoản 3 điều 34 Bộ luật Lao động năm 2012 quy định người lao động làm việc không trọn thời gian được hưởng lương.
Các quyền và nghĩa vụ như người lao động làm việc trọn thời gian, quyền bình đẳng về cơ hội, không bị phân biệt đối xử, bảo đảm an toàn lao động, vệ sinh lao động.
Căn cứ Luật Bảo hiểm xã hội và các văn bản hướng dẫn dưới luật quy định, đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc là người làm việc theo hợp đồng lao động không xác định thời hạn.
Hợp đồng lao động xác định thời hạn, hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng.
Kể cả hợp đồng lao động được ký kết giữa đơn vị với người đại diện theo pháp luật của người dưới 15 tuổi theo quy định của pháp luật về lao động.
Người làm việc hợp đồng lao động có thời hạn từ đủ một tháng đến dưới 3 tháng, thực hiện từ mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Mức lương đóng bảo hiểm xã hội không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng tại thời điểm đóng.
Thực hiện theo quy định trên, trường hợp doanh nghiệp và người lao động giao kết hợp đồng lao động có thời hạn từ 1 tháng đến dưới 3 tháng thì doanh nghiệp.
Đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc và người lao động vẫn được hưởng các chế độ nghỉ phép, chế độ trợ cấp khi chấm dứt hợp đồng như đối với lao động làm trọn thời gian.
Đề nghị ông liên hệ cơ quan lao động địa phương để được hướng dẫn về các quy định thời gian làm việc tối đa và khoản hỗ trợ thêm theo đúng quy định của pháp luật.
Công ty bà Lê Thúy ở thành phố Hồ Chí Minh ký hợp đồng nguyên tắc với một lao động, thanh toán theo đợt, khi nào làm xong mới trả tiền, không quy định thời gian cụ thể.
Bà Thúy hỏi.
Trường hợp này công ty có phải đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động không? Nếu phải đóng thì đóng như thế nào?
Về vấn đề này, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh trả lời như sau.
Căn cứ khoản 3 điều 34 Bộ luật Lao động năm 2012 quy định.
Người lao động làm việc không trọn thời gian được hưởng lương, các quyền và nghĩa vụ như người lao động làm việc trọn thời gian.
Quyền bình đẳng về cơ hội, không bị phân biệt đối xử, bảo đảm an toàn lao động, vệ sinh lao động.
Căn cứ Luật Bảo hiểm xã hội và các văn bản hướng dẫn dưới luật quy định.
Đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc là người làm việc theo hợp đồng lao động không xác định thời hạn.
Hợp đồng lao động xác định thời hạn, hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định.
Có thời hạn từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng, kể cả hợp đồng lao động được ký kết giữa đơn vị với người đại diện.
Theo pháp luật của người dưới 15 tuổi theo quy định của pháp luật về lao động.
Người làm việc hợp đồng lao động có thời hạn từ đủ một tháng đến dưới 3 tháng, thực hiện từ tháng 1 năm hai nghìn.
Mức lương đóng bảo hiểm xã hội không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng tại thời điểm đóng.
Thực hiện theo quy định trên, trường hợp doanh nghiệp và người lao động giao kết hợp đồng lao động có thời hạn.
Từ 1 tháng đến dưới 3 tháng thì doanh nghiệp phải đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Và người lao động vẫn được hưởng các chế độ nghỉ phép, chế độ trợ cấp khi chấm dứt hợp đồng.
Như đối với lao động làm trọn thời gian.
Theo phản ánh của ông Võ Văn Lộc, Đồng Nai, khi khám thông tuyến bảo hiểm y tế.
Các bệnh viện lại có mẫu sổ khám bệnh khác nhau.
Bệnh nhân khi khám bệnh thông tuyến đều phải mua sổ mới, gây tốn kém và phiền hà.
Khi một người phải có hàng chục sổ khám bệnh.
Điều này cũng gây khó khăn trong theo dõi quá trình khám chữa bệnh.
Về vấn đề này, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế trả lời như sau.
Mẫu sổ khám bệnh đã được ban hành tại thông tư số 05/2016 TT-BIT ngày 29 tháng 2 năm 2017.
Của Bộ Y tế quy định về kê đơn thuốc.
Trong điều trị ngoại trú và được áp dụng trong cả nước. Nội dung mẫu sổ khám bệnh không có thông tin về tên của cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh ghi nhận và đánh giá cao những phản ánh kiến nghị.
Của ông Võ Văn Lộc liên quan đến sổ khám bệnh tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Bộ Y tế sẽ chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh về thực hiện sổ khám bệnh.
Theo quy định, bảo đảm thuận lợi cho người dân khi đi khám bệnh chữa bệnh.
Đã nhận được nhiều đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội.
Giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được.
Sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội.
Để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a.

Quý vị và các bạn, mùa xuân, mùa Tết và cũng là mùa lễ hội khi khắp nơi trên mọi miền đất nước đều có các lễ hội nở rộ.
Đây là nét đẹp và truyền thống quý giá của ông cha ta với những huyền tích trong các lễ hội về chống giặc ngoại xâm.
Về tính hiếu thảo hay sự hy sinh thân mình để bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ con người.
Vài năm trước, lễ hội và tín ngưỡng lại bị lợi dụng bởi những mục đích cá nhân, bị biến tướng khác xa với những tiêu chí bản chất của nó.
Tuy nhiên năm nay, công tác quản lý lễ hội trong và sau Tết đã được tăng cường mạnh mẽ, mang đến những chuyển biến mới rất rõ nét.
Đây là những hình ảnh của lễ hội gióng Sóc Sơn và lễ hội đúc bụt Vĩnh Phúc từ những năm trước.
Lời những ý kiến đó của các địa phương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thẳng thắn nêu quan điểm rằng những gì phản cảm, kích động bạo lực thì nên bỏ.
Bộ chỉ có thể đưa ra quan điểm chung như vậy, không thể chỉ ra chi tiết cho từng lễ hội.
Bởi chỉ tính riêng thành phố Hà Nội trong 3 tháng đầu năm đã có tới 1.206 lễ hội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ không cấp phép cho các lễ hội mang tính bạo lực.
Riêng về lễ hội Chọi Trâu, Bộ sẽ chỉ cấp phép duy nhất cho lễ hội Chọi Trâu Đồ Sơn bởi đây là di sản quốc gia.
Cái tư tưởng mê tín hết sức nặng nề. Từ cái tư tưởng mê tín, người ta mới nghĩ rằng là mình giành được cái lộc thánh, một cái gì đó thì sẽ may mắn cho cái cuộc sống của mình.
Để tăng cường hiệu lực hiệu quả trong công tác quản lý và tổ chức lễ hội, vui xuân đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 vui tươi, phấn khởi, an toàn, tiết kiệm.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã yêu cầu thủ trưởng các cơ quan, đơn vị thuộc Bộ, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sở Văn hóa Thể thao các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chủ động phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí.
Tuyên truyền quy định của Đảng và Nhà nước về lễ hội, về giá trị lịch sử văn hóa, di tích và lễ hội.
Hướng dẫn việc tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao, lễ hội thiết thực, hiệu quả, an toàn, tiết kiệm.
Phù hợp với truyền thống văn hóa của dân tộc, thuần phong mỹ tục, tập quán tốt đẹp của địa phương.
Là không cần cái đó, vì cái đó là mê tín thôi. Chúng ta cần thứ nhất lao động, trí tuệ, sức khỏe, rồi là tư cách lao động và trí tuệ trong lao động.
Chúng ta cần thượng tôn pháp luật.
Thì như vậy thì bất cứ xã hội văn minh nào phát triển cần cái đó, chứ không phải là cần một cái cầu may của thần thánh.
Có thể nói, đã có nhiều tín hiệu tốt trong những ngày đầu năm mới đã xuất hiện.
Theo đánh giá của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đối với một số lễ hội còn duy trì các.
Tập tục không còn phù hợp được cộng đồng xã hội đã quan tâm.
Những hành vi không chuẩn mực đã và đang làm biến tướng.
Giảm đi phần nào giá trị, ý nghĩa của phong tục tốt đẹp.
Nếu không được chấn chỉnh định hướng kịp thời.
Sẽ có nguy cơ lan rộng và ngấm sâu, làm thay đổi tính chất ý nghĩa của lễ hội.
Cùng với những nỗ lực của các cơ quan quản lý văn hóa, chính quyền các địa phương.
Người dân cũng cần trang bị cho mình những kiến thức, tâm thế khi tham gia lễ hội.
Nhằm góp phần đẩy lùi những hành động vô ý thức, hành vi phản cảm, bạo lực.
Làm phai nhạt nét đẹp văn hóa, đi ngược lại truyền thống của dân tộc.
Phóng sự vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.